Cháy nổ nghiêm trọng tại một nhà máy sản xuất thiết bị chơi golf ở miền Nam Đài Loan, Trung Quốc, khiến ít nhất 4 lính cứu hỏa thiệt mạng, hơn 100 người bị thương và một số người vẫn đang bị mắc kẹt. 19 công dân Việt Nam đã bị thương trong vụ việc này. Theo thông tin ban đầu, tính đến sáng nay có 3 công dân Việt Nam bị thương nặng nhưng không nguy hiểm tới tính mạng.
Và 16 công dân khác bị thương nhẹ.
Các công dân đã được đưa tới bệnh viện điều trị, một số đã xuất viện.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Ngoại giao, Văn phòng Kinh tế Văn hóa Việt Nam tại Đài Bắc, Trung Quốc.
Sẽ tiếp tục theo dõi sát vụ việc, thăm hỏi các công dân bị thương.
Và triển khai các biện pháp bảo hộ công dân cần thiết.
Công dân Việt Nam cần giúp đỡ có thể liên hệ với Văn phòng Kinh tế Văn hóa Việt Nam.
Tại Đài Bắc, Trung Quốc theo số điện thoại.
+886 933 262836 hoặc Tổng đài bảo hộ công dân của Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
tại số điện thoại cộng tám mươi bốn chín trăm tám mươi một tám trăm bốn mươi tám nghìn bốn trăm tám mươi bốn
Sau gần 4 ngày xét xử, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã tuyên phạt 9 bị cáo.
Trong vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Liên quan đến dự án nâng cấp cải tạo cảng hàng không Điện Biên.
Hội đồng xét xử nhận định vụ án này có nhiều bị cáo cùng thực hiện hành vi phạm tội.
Gây hậu quả nghiêm trọng, thiệt hại cho nhà nước hơn 13 tỷ đồng.
Các bị cáo đều thành khẩn khai báo, đồng thời khắc phục hậu quả thiệt hại.
Trả lại số tiền do sai phạm mà có được.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tuấn Anh.
Cựu Phó Chủ tịch UBND tp Điện Biên Phủ 7 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Thị Khương, cựu nhân viên hợp đồng của Trung tâm Quản lý đất đai.
Thành phố Điện Biên Phủ 8 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Trần Thị Vân, cựu giám đốc Trung tâm Quản lý đất đai tp Điện Biên Phủ 8 năm tù.
Các bị cáo còn lại bị tuyên án từ 3 năm đến 3 năm 6 tháng tù.
Với hành vi cướp giật tài sản, hai đối tượng cùng sinh năm 2005 ở huyện Bình Giang.
Tỉnh Hải Dương gồm Nguyễn Văn Thảo và Tôn Việt Hoàng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương bắt tạm giam.
Cụ thể trong hai ngày 18 và 19 tháng 8, Thảo đã thực hiện 5 vụ cướp giật tài sản.
Trong đó có 3 vụ thực hiện cùng với Hoàng.
Tài sản cướp giật được là dây chuyền vàng của phụ nữ đi đường có tổng giá trị là gần 45 triệu đồng.
Sau khi cướp được đem bán, Thảo chia cho Hoàng một phần, một phần giữ lại để tiêu xài cá nhân.
Sản xuất pháo nổ trái phép, Nguyễn Nam Khương trú tại thôn Tân Châu, xã Thiện Tân, huyện Hữu Lũng.
Vừa bị công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Vào sáng ngày 21 tháng 9, công an huyện Hữu Lũng phát hiện Khương đang điều khiển xe máy.
Chở theo hai thùng các tông có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Dừng xe kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trong hai thùng các tông có 70 cuộn giấy.
Đối tượng khai nhận là pháo nổ do đối tượng tự sản xuất với tổng trọng lượng là 23,5 kg.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Nam Khương đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Đội Cảnh sát Kinh tế Môi trường Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành kiểm tra.
Và phát hiện một cơ sở kinh doanh trên địa bàn phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu.
Có một lượng lớn bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh có địa chỉ tại số 28 Nguyễn Lộ Trạch do bà Đinh Thị Kiều Tiên làm chủ.
Công an quận Hải Châu phát hiện 3.000 bánh trung thu các loại và 1.000 hộp thạch trái cây.
Do nước ngoài sản xuất, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua làm việc ban đầu, bà Tiên khai nhận vừa mua số bánh này trên mạng về để kinh doanh trong dịp Tết Trung thu.
Hiện công an quận Hải Châu đã tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng trên để tiếp tục xác minh làm rõ.
Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.